Hôm nay sẽ lại là một ngày mà thủ đô Hà Nội trong trạng thái thời tiết nắng hanh.
Và nếu để ý một chút thì quý vị thấy là khi có ánh nắng chiều qua.
Thì chúng ta sẽ nhìn thấy những cái hạt bụi nhỏ bay lơ lửng ở trong không khí.
Và chính những hạt bụi này khi mà kết hợp với thời tiết hanh khô.
Thì rất dễ khiến cho trẻ em nhỏ bị khô mũi, khô họng dẫn đến là ngạt mũi.
Vì vậy nếu như mà chúng ta có thể vệ sinh mũi họng cho các bé thường xuyên hơn.
Thì sẽ rất tốt hơn cho sức khỏe của các bé ở thời tiết này.
Và bên cạnh đó, với những cái ngôi nhà mà có lát gạch hoa phẳng.
Thì trạng thái thời tiết khô hanh sẽ làm giảm độ ma sát của lòng bàn chân.
Và giày dép với bề mặt của gạch.
Nếu mà các em nhỏ chạy chơi trong nhà thì cũng rất dễ bị trơn ngã.
Lúc này thì một đôi tất có những cái đệm mút nhỏ bằng cao su như thế này.
Thì có lẽ là rất là thích hợp, vừa làm ấm chân của các bé.
Lại vừa giúp các bạn nhỏ của chúng ta được vui chơi một cách thoải mái hơn ạ.
Vâng, trái ngược với thời tiết nắng hanh ở miền Bắc thì miền Trung và Tây Nguyên.
Bắt đầu từ ngày hôm nay sẽ bước vào một đợt mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Bên cạnh các biện pháp ứng phó cấp bách từ cơ quan chức năng.
Với người dân thì cần tuyệt đối tránh việc di chuyển qua các ngầm tràn khi nước lũ lên.
Chủ động sơ tán gia đình và hàng xóm xung quanh ra khỏi các khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét.
Và thường xuyên theo dõi thông tin cảnh báo về tình hình mưa lũ.
Trên mạng internet, trên đài phát thanh hay là truyền hình.
Để cùng với chính quyền có những biện pháp ứng phó kịp thời.